Do nghi ngờ anh Nguyễn Trường Thọ có quan hệ tình cảm với vợ của mình cho nên Trần Phạm Thái trú tại phường Văn Hải, thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận đã dùng dao Thái Lan tấn công anh Thọ dẫn đến tử vong.
Vào chiều ngày 24 tháng 3, sau khi nhậu với bạn tại nhà, Trần Phạm Thái đã mang theo con dao Thái Lan đến nơi làm của Nguyễn Trường Thọ tại khu phố 2, phường Văn Hải.
Tại đây Thái đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực của anh Thọ. Thấy Thọ bỏ chạy, Thái đã đuổi theo để tiếp tục tấn công anh Thọ, rồi sau đó rời khỏi hiện trường.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên anh Thọ đã tử vong ngay sau đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Phạm Thái về tội giết người.